Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Hữu Thanh Liêm và Hà Hoài Nam cùng chú thị xã Điện Bàn để điều tra về hành vi giết người.
Đây là hai trong số 10 đối tượng đã bị cơ quan công an khởi tố về hành vi giết người liên quan đến vụ án xảy ra tại xã Điện Thắng Bắc, thị xã Điện Bàn.
Trước đó, vào 20 h ngày 5 tháng 12 năm 2022, do xảy ra mâu thuẫn cá nhân, nhóm đối tượng gồm 10 người, trong đó có Liêm và Nam đã có hành vi sử dụng hung khí nguy hiểm tìm đánh vào vùng đầu anh Trần Phước Sĩ, trú tại xã Điện Thắng Bắc, thị xã Điện Bàn, gây thương tích.
Đối tượng Liêm và Nam tuy không trực tiếp đánh anh Sĩ nhưng đã liên tục tìm anh Sĩ, đứng chờ đồng phạm thực hiện hành vi đánh anh Sĩ để thể hiện sự hỗ trợ.
Tiếp sức về mặt tinh thần. Hành vi của các.